các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Adana của Thổ Nhĩ Kỳ. Đại diện của ban tổ chức và Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ đã đón đoàn tại sân bay.
Và chuẩn bị cho đoàn ba chiếc xe ô tô để di chuyển.
Sau khi tới sân bay, đoàn di chuyển tới thành phố Adiyaman, cách sân bay 300 km.
Tại đây, đoàn sẽ phối hợp với các lực lượng cứu hộ quốc tế.
Thực hiện việc đào bới tìm kiếm dưới các đống đổ nát, các tòa nhà bị sập để tìm.
Giải cứu người bị mắc kẹt trong thảm họa động đất sáng 6 tháng 2.
Tin an ninh trả tự, công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng, thu giữ hơn 12 viên ma túy tổng hợp.
Tối 8 tháng 2, tại chỗ ở của Hà Công Hải ở phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Hải đang tàng trữ trái phép 99 viên ma túy tổng hợp.
Loại hồng phiến. Hải khai mua số ma túy này từ Nguyễn Anh Tuấn chú cùng phường.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuấn, cơ quan điều tra đã thu giữ gần 12.350 viên ma túy.
Loại hồng phiến, 15 triệu đồng và các đồ vật có liên quan.
Trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 2, Công an thành phố Thanh Hóa đã liên tiếp đấu tranh.
Triệt xóa 6 điểm phức tạp về ma túy, bắt giữ 6 đối tượng thường trú tại thành phố Thanh Hóa và huyện Hoàng Hóa.
Qua công tác nắm tình hình, ngày 8 tháng 2, Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt quả tang Phạm Trường Giang.
Đang mua bán 207 viên ma túy. Mở rộng điều tra, công an thành phố Thanh Hóa bắt khẩn cấp Lương Bá Gia Huy.
Thu giữ 4 viên thuốc lắc và hơn 50 gram ketamin.
Cùng ngày, công an thành phố Thanh Hóa bắt quả tang Lại Thị Hằng đang mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 4 viên thuốc lắc và một túi ketamin.
Tiếp đó, ngày 9 tháng 2, công an thành phố đã bắt quả tang Nguyễn Văn Linh, thu giữ 18 gói heroin.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Minh Hải.
Trú tại huyện Hàng Hóa và Trịnh Đăng Tới, thu giữ 7 gói heroin.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, vào chiều nay.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, chú tại tỉnh An Giang, 3 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Và phạt bổ sung bị cáo số tiền 40 triệu đồng.
Theo cáo trạng, vào ngày 30 tháng 10 năm hai nghìn.
Khi nhóm người của Hạnh đang vận chuyển gần 51 kg vàng từ Campuchia về.
Thì bị bắt giữ cùng với tăng vật.
Chiều cùng ngày, Hạnh điện thoại cho Lê Thị Bạch Vân yêu cầu Nguyễn Phạm Khắc Tường.
Chở Vân đến gặp Hạnh để trốn sang Campuchia. Sau đó lần.
Lượt Mai Thị Ngọc Phấn và Nguyễn Văn Lê cũng được đưa sang Campuchia cùng Hạnh.
Cáo trạng xác định Hạnh đã ba lần tổ chức cho Vân, Phấn, Lê sang Campuchia.
Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương vừa khởi tố bắt tạm giam Đàm Quốc Việt.
Quê ở tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, Việt không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài.
Đã nảy sinh ý định đi trộm cắp xe máy.
Vào đêm ngày 18 tháng 1.
Việt mang theo một con dao đi đến khu vực làng Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện một đôi nam nữ đang ngồi nói chuyện ở ghế đá.
Bên cạnh có một xe máy nên đã cầm dao đi đến đe dọa đôi nam nữ để cướp tài sản.
Tuy nhiên, đôi nam nữ đã truy hô và cùng với người dân không chế được đối tượng Đàm Quốc Việt.
Giao cho cơ quan công an xử lý.
Bản tin tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.